Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái có diện tích trồng lúa rộng tới 700 hectare.
Do đó, sản xuất nông nghiệp vẫn là thế mạnh và là nghề chính của người dân Nghĩa Lộ.
Tuy nhiên, thu nhập từ cây lúa những năm trước đây chưa đáp ứng được nhu cầu cuộc sống của người dân.
Cũng như chủ trương phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Chính vì vậy, cấp ủy chính quyền thị xã Nghĩa Lộ đã bắt tay vào thực hiện hướng đi mới.
Đó là thay đổi tập quán canh tác của người dân, phá thế độc canh cây lúa, đa dạng hóa cây trồng.
Tăng mùa vụ để nâng cao thu nhập.
Cách đây chưa đầy một tháng, lúa vẫn còn vàng ươm trên cánh đồng trồng ngô và rau màu này.
Những người nông dân tại phường Cầu Thia nói riêng và thị xã Nghĩa Lộ nói chung.
Những năm gần đây đã thành nếp, cứ thu hoạch lúa xong là chuyển đổi sang trồng cây vụ đông ngay.
Thế nhưng, trước đây để bà con tự giác như thế này.
Thì cấp ủy chính quyền địa phương gặp không ít khó khăn.
Cho dù đã có hẳn một nghị quyết về triển khai trồng cây vụ đông.
Trước đây thì đối với cái kế hoạch của thị ủy cũng như ủy ban nhân phường.
Giao xuống dưới tổ dân phố thì công tác tuyên truyền.
Bà con nhân dân tham gia trồng cây vụ đông là rất là khó khăn.
Đầu tiên là cái kỹ thuật chăm sóc.
Thứ hai nữa là đối với bà con dân thì cái giống cây này mới đưa vào.
Thì bà con dân cũng chưa hưởng ứng.
Dẫn đến là hiệu quả rất là thấp.
Ruộng trồng cà chua của chị Điêu Thị Thảo tại phường Cầu Thia.
Mỗi một vụ sau khi trừ hết mọi chi phí đầu vào.
Cũng mang về cho gia đình gần 50 triệu đồng.
Trên cùng diện tích gần 2.000 m.
Thu nhập từ trồng cà chua cao hơn nhiều so với trồng lúa.
Chúng tôi chọn sang trồng cà chua.
Trồng cà chua thì chúng tôi thường chọn giống cà Pháp.
Nó giúp cho kinh tế gia đình tôi khá hơn.
Có của ăn của để hơn.
So với trồng lúa thì không được mấy, được ít lắm.
Gia đình chị Thảo cũng chỉ là một trong 78 hộ đang canh tác trên cánh đồng 15 hectare này.
Vài năm trước.
Chỉ chưa đầy 40 hộ tham gia trồng cây vụ đông tại tổ 2 phường Cầu Thia.
Thế nhưng sau nhiều buổi họp tổ dân phố.
Chi ủy chi bộ đã phổ biến chủ trương.
Vận động bà con mạnh dạn tham gia.
Với sự hỗ trợ tích cực từ cán bộ khuyến nông của thị xã.
Thực hiện nghị quyết của thị ủy.
Cũng như Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường.
Đưa kế hoạch giao cho từng tổ dân phố.
Đối với tổ dân phố thì cũng qua các cuộc họp tổ.
Thường xuyên tuyên truyền về hiệu quả về phát triển cây vụ đông này.
Trong quá trình thực hiện thì dần dần bà con nhận thấy.
Là cái giá trị sản xuất cây vụ đông nó đạt hiệu quả.
Đến thời điểm bây giờ thì đối với tổ dân phố.
Là 100% hộ sản xuất nông nghiệp là trồng cây vụ đông.
Cán bộ khuyến nông cũng thường xuống giúp chúng tôi.
Rằng phun thuốc này mới đúng.
Cái bệnh của nó này.
Để chăm sóc thời kỳ chăm sóc quả non.
Lại quả già.
Thời kỳ chín nữa.
Thì cán bộ trên thị xã cũng xuống bảo.
Việc thay đổi tư duy trong sản xuất nông nghiệp cho người nông dân.
Không phải là một chuyện một sớm một chiều.
Chính vì vậy, cấp ủy, chính quyền thị xã Nghĩa Lộ.
Đã kêu gọi cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Nhằm tạo chuyển biến mạnh trong thói quen canh tác của bà con.
Có những kết quả như thế này thì.
đối với thị xã cũng đúng
Cũng là một cái quá trình lâu dài.
Mà đó cũng là một cái cuộc cách mạng về tư tưởng.
Trước đây thì đối với đồng bào.
Người dân ở Nghĩa Lộ.
Mà chủ yếu là đồng bào dân tộc Thái.
Chiếm đến gần 60%.
Với phong tục tập quán trước đây.
Thì chỉ sản xuất hai vụ lúa.
Chúng tôi đang chỉ đạo chuyển mạnh sang.
Những cây màu có giá trị kinh tế cao.
Trong cái quá trình chỉ đạo thì có sự vào cuộc.
Trong cả hệ thống chính trị.
Trước hết là thị ủy.
Và Đảng ủy các cấp thì có nghị quyết ra.
Và giao cho Ủy ban nhân dân.
Chịu trách nhiệm tổ chức sản xuất.
Và Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Sẽ phân công rất là cụ thể.
Từng địa bàn thôn xóm.
Phụ trách người dân trong cái việc lo giống.
Rồi tổ chức sản xuất.
Hiệu quả từ cây trồng vụ đông.
Tại Nghĩa Lộ đã cho thấy một hướng đi đúng.
Của cấp ủy chính quyền địa phương.
Năng suất và nguồn lợi kinh tế thu về.
Cũng tạo đà để nghĩa lộ trong thời gian tới.
Quy hoạch lại diện tích đất trồng.
Chuyển sang chuyên canh cây rau màu.
Tiến tới là không chỉ sản xuất vụ đông.
Bằng các cây rau màu có giá trị kinh tế cao.
Mà sẽ chuyển đổi một số diện tích.
Trồng cả ba vụ trong năm.
Chuyên canh cây rau màu để đem lại.
Thứ nhất là giá trị thu được.
Trên một đơn vị diện tích cũng như là.
Hiệu quả kinh tế trên đối sản xuất nông nghiệp.
Bằng cái áp dụng.
Các giống có chất lượng cao.
Theo hướng sản phẩm hữu cơ.
Có thể thấy trồng cây vụ đông tại Nghĩa Lộ.
Bắt nguồn từ một chủ trương.
Của thị ủy.
Nhưng khi tới đội ngũ cấp ủy tại cơ sở.
Họ đã biến chủ trương đó trở thành một phong trào.
Rồi dần thành một thói quen trong lao động sản xuất.
Của người nông dân.
Bài học rút ra ở đây là tư tưởng.
Tập quán của người dân dù cũ kỹ.
Lâu đời đến đâu đều có thể thay đổi được.
Nếu cấp ủy chính quyền sở tại.
Có những bước đi cách làm cụ thể, phù hợp.
Đem lại lợi ích thiết thực cho chính người dân.
Nghị quyết của Đảng vào cuộc sống nhanh hay chậm.
Hoàn toàn phụ thuộc vào những việc làm cụ thể như vậy.